Vào sáng nay, Bộ Y tế cho biết Việt Nam đến nay đã có 210.989 bệnh nhân COVID-19 được chữa khỏi.
Có 8 trên 62 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước.
Đó là Quảng Ninh, Bắc Cạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái, Hà Giang và Con Tum.
Trong 24 giờ qua thì đã thực hiện 624.775 xét nghiệm cho 706.629 lượt người.
Số lượng xét nghiệm từ ngày 27 tháng 4 đến nay đã thực hiện là 12.147.137 mẫu cho 31.447.580 lượt người.
Và cũng trong sáng ngày hôm nay thì Sở Y tế Hà Nội thông báo từ 18 h ngày 28 tháng 8 đến 6 h sáng ngày hôm nay 29 tháng 8.
Thành phố này đã ghi nhận 33 ca mắc mới COVID-19, trong đó 2 ca tại cộng đồng.
Ca được cách ly và trong khu vực phong tỏa.
các ca mắc mới phân bố theo khu vực phong tỏa
Quận huyện, Thanh Xuân là 25 ca, Ba Đình 4 ca, Thanh Trì 2 ca, Hoàng Mai 1, Đông Anh 1.